cảm ơn các bạn đã theo dõi
Các luật sư cũng tham gia tranh luận trình bày quan điểm bào chữa cho các thân chủ của mình là các bị cáo cựu Phó Tổng Giám đốc Tổng công ty Mobifone, thành viên Hội đồng thành viên Tổng công ty.
Hầu hết các ý kiến trong phiên tranh tụng đều thừa nhận tội danh bị Viện Kiểm sát truy tố là có cơ sở.
Tuy nhiên, cũng đưa ra một số lập luận trình bày về tính chất hành vi vi phạm của các bị cáo đã thực hiện với vai trò đồng phạm một cách mờ nhạt, giản đơn, có mức độ.
Luật sư cho rằng trong vụ án này, để xác định đúng vị trí, vai trò, mức độ vi phạm của các bị cáo, hội đồng xét xử và viện kiểm sát cần xem xét kỹ hoàn cảnh phạm tội, đặc biệt là vai trò giúp sức của bị cáo.
Bởi theo nội dung trong cáo trạng và bản luận tội, dự án đầu tư dịch vụ truyền hình của Mobifone ngay từ đầu đến cuối đều có sự chỉ đạo xuyên suốt của các bị cáo trong Bộ Thông tin và Truyền thông.
Điều này có ý nghĩa quyết định rất lớn trong dự án này. Qua đó, các bị cáo và luật sư xin được giảm nhẹ mức án so với đề nghị của Viện Kiểm sát.
Hàng chục tấn thiết bị y tế đồ dùng trẻ em nghi nhập lậu tại công ty cổ phần thiết bị y tế Hải Nam có địa chỉ tại xã Tương Giang, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh vừa bị lực lượng chức năng phát hiện thu giữ.
Trong 4 kho chứa hàng tại công ty, đoàn kiểm tra phát hiện nhiều mặt hàng như bình sữa, miếng dán hạ sốt, chỉ nha khoa.
Núm thì giả đều là những mặt hàng được ưa chuộng và sử dụng nhiều trên thị trường, tác động trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng, đặc biệt là trẻ em.
Theo nhận định ban đầu, các sản phẩm trên nghi có dấu hiệu là hàng nhập lậu, làm giả các nhãn hiệu nổi tiếng.
Chủ cơ sở là Nguyễn Hữu Hưng khai đã nhập số hàng hóa trên từ Trung Quốc để phân phối ra thị trường.
Hiện Công an tỉnh Bắc Ninh đang phối hợp với lực lượng chức năng tiếp tục kiểm tra phân loại, làm việc với chủ cơ sở về nguồn gốc của số hàng trên.
Công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa cho biết đang tạm giữ Võ Trọng Quý.
Chú xã Bình Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát kinh tế kết hợp cùng cảnh sát giao thông công an thành phố Rạch Giá.
Bắt quả tang đối tượng Võ Trọng Quý điều khiển xe ô tô 16 chỗ chạy hướng tuyến tránh về thành phố Rạch Giá.
Qua kiểm tra phát hiện xe chở 15.000.
Thuốc lá ngoại hiệu Hero Z Scott. Tại cơ quan công an, Quý thừa nhận số thuốc lá trên trở thuê cho đầu nậu.
Từ cửa khẩu Tịnh Biên, tỉnh An Giang về thị xã Long Mỹ, Hậu Giang với giá 2 triệu đồng.
Liên tiếp trong những ngày qua, hàng trăm kg pháo nổ vận chuyển trái phép.
Đã bị lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Bình, Lạng Sơn phát hiện thu giữ. Tại km 600.
35 trên quốc lộ 1A thuộc địa phận xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh ngày 19 tháng 12 đã phát hiện Phạm Công Thìn.
trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, điều khiển xe taxi vận chuyển 93 hộp pháo.
Loại 36 quả do nước ngoài sản xuất với tổng trọng lượng 130 kg.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản bàn giao đối tượng tăng vật cho công an huyện Bố Trạch điều tra.
Cùng ngày tại Lạng Sơn, đồn biên phòng Tân Thanh chủ trì phối hợp với công an huyện Văn Lãng.
Và Chi cục Hải quan Tân Thanh đã phát hiện bắt giữ đối tượng Trần Văn Thủy.
Trú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi, lái xe ô tô đầu kéo vận chuyển trái phép.
Kg pháo hoa dạng phụt nổ được cất giấu trong ngăn tự chế dưới gầm xe ô tô.
Trước đó tại khu vực cổng kiểm soát số 1 cửa khẩu Tân Thanh, các lực lượng chức năng cũng đã phát hiện.
Bắt giữ đối tượng Phạm Đắc Tuyến, trú tại huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Đang vận chuyển 20 bánh pháo nổ hình trụ tròn và 276 quả pháo hình bóng đèn.
Tổng trọng lượng là 39 kg các loại.
Các đối tượng đều khai nhận mua số pháo trên từ chợ bên kia biên giới.
Mục đích mang về Việt Nam để đốt trong dịp Tết Nguyên đán.
Tất cả mọi hành vi buôn bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng pháo trái phép đều bị pháp luật nghiêm cấm.
Bằng nhiều biện pháp và hình thức tuyên truyền liên tục trong nhiều năm.
Đa số người dân đều nhận thức và chấp hành nghiêm túc.
Tuy nhiên vẫn còn một số đối tượng cố tình vi phạm bởi lợi nhuận.
Cộng với thái độ cố tình coi thường pháp luật của một bộ phận người tham gia mua bán mặt hàng cấm này.
Ghi nhận trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Địa phương có tình trạng buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép có nhiều diễn biến phức tạp.
Từ đầu năm đến nay, các lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt giữ 185 vụ.
Năm đối tượng, thu trên 23,6 tấn pháo nổ các loại do Trung Quốc sản xuất.
Giảm một vụ, tăng gần 12 tấn pháo so với cùng kỳ năm 2018.
Đã khởi tố 177 vụ, 223 bị can.
Điều đó cho thấy hoạt động buôn bán vận chuyển pháo trái phép từ Trung Quốc qua địa bàn Lạng Sơn.
Về các tỉnh tiêu thụ vẫn diễn biến phức tạp, quy mô ngày càng lớn. Hiện nay thì cái tình hình buôn bán vận chuyển pháo nổ thì diễn ra cũng rất là phức tạp. Cái hoạt động này diễn ra từ đầu năm và gia tăng vào cái dịp cuối năm.
Chúng tôi xác định nguyên nhân là thứ nhất là do cái nhu cầu sử dụng pháo nổ ở các cái địa bàn nội địa cũng còn rất lớn.
Thứ hai là cái việc buôn bán vận chuyển pháo nổ mang lại lợi nhuận rất là cao.
Mặc dù là chúng tôi cũng đã đấu tranh bắt giữ rất nhiều vụ và cũng xử lý rất là nghiêm khắc.
Tuy nhiên là vì cái lợi nhuận cho nên các đối tượng vẫn gia tăng hoạt động.
Và những cái vụ buôn bán vận chuyển pháo với cái số lượng lớn thì ngày càng xuất hiện nhiều.
Pháo nổ bị nghiêm cấm dưới mọi hình thức do pháp luật quy định.
Tuy nhiên, bên kia biên giới, pháo nổ các loại lại được bày bán công khai.
Đây cũng là nguồn nhân khiến nhiều đối tượng nảy sinh lòng tham vì lợi nhuận.
Mà bất chấp mọi thủ đoạn để buôn bán vận chuyển pháo nổ về nước.
Em hôm nay em lên bến xe miền Bắc, em bắt xe về Hà Nội thì tình cờ có một bác như kiểu xe ôm.
Bảo như là có mua pháo về dùng Tết không.
Em về là mục đích là em dùng với lại.
Mỗi người cho một cái.
Hôm đấy thì em có đi lên Lạng Sơn và đi ra đến chỗ chân đường mòn 474 để mua pháo về Tết đốt.
Em mua hết 26 giàn pháo, hết 2.080.000.
Trên đường đi về thì đến trạm Dốc Quýt thì bị lực lượng công an kiểm tra và bắt giữ.
Trung bình mỗi ngày có vài nghìn lượt phương tiện đến và đi qua địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Lượng khách tham quan du lịch buôn bán nên tiềm ẩn các hoạt động vi phạm pháp luật.
Trong đó có hành vi buôn bán vận chuyển pháo nổ.
Với quyết tâm đấu tranh với các hành vi sai phạm về pháo, lực lượng công an đã chủ động phối hợp.
Với các chính quyền địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến mọi tầng lớp nhân dân.
Học sinh, sinh viên với tác hại của việc mua bán, vận chuyển, tàng trữ và sử dụng pháo nổ.
Các quy định của pháp luật trong việc xử lý các hành vi vi phạm, đồng thời triển khai các.
Biện pháp trinh sát, nắm tình hình, quản lý địa bàn, tăng cường tuần tra kiểm soát địa bàn biên giới.
Cửa khẩu, bám sát địa bàn, kịp thời phát hiện mọi hành vi buôn bán, nhập lậu, vận chuyển.
Tàng trữ pháo, kiên quyết đấu tranh ngăn chặn, kiềm chế không để pháo nổ trái phép lọt sâu vào nội địa.
Tiếp tục với những thông tin khác, Công an thành phố Lai Châu cho biết vừa phát hiện vụ vận chuyển gần.
Tạ nội tạng trâu bò không rõ nguồn gốc đã bốc mùi hôi thối. Trước đó vào chiều ngày 19 tháng 12.
Tổ công tác công an thành phố Lai Châu nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc xe khách.
Chạy tuyến Hà Nội Mường Tè, nghi vận chuyển hàng hóa là nội tạng động vật không rõ nguồn gốc xuất.
Xứ. Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong cốp xe khách có chứa hai thùng xốp và một bao tải.
Có trọng lượng lớn nội tạng động vật biểu hiện bốc mùi hôi thối. Làm việc với cơ quan công an.
Đại diện nhà xe bước đầu khai nhận toàn bộ số hàng hóa trên vận chuyển từ tỉnh Vĩnh Phúc đi Mường Tè.
Lai Châu, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và không có giấy kiểm dịch động vật.
Để đảm bảo việc nuôi tái đàn lợn thận trọng và hiệu quả, giảm thiểu nguy cơ tái phát bệnh dịch.
Tả lợn châu Phi, kiểm soát được nguồn cung và giữ ổn định thị trường mặt hàng thịt lợn.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có công văn gửi các doanh nghiệp về chăn nuôi tái đàn lợn.
Theo đó, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đề nghị các doanh nghiệp chăn nuôi lợn tổ chức nuôi tái.
Đàn lợn thận trọng hiệu quả, giảm thiểu nguy cơ tái phát dịch bệnh theo quy định hiện hành và hướng.
Dẫn của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi về việc tái đàn trong chăn nuôi lợn.
Áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học, kết hợp sử dụng các chế phẩm nâng.
Cao sức đề kháng cho đàn lợn, tổ chức chăn nuôi sản xuất đảm bảo bình ổn giá, cung cấp thông tin đầy.
Đủ kịp thời về nguồn cung và giá mặt hàng lợn để người sản xuất và tiêu dùng biết, tránh hiện tượng.
Găm hàng thổi giá lên cao bất thường. Tuyệt đối không tham gia tiếp tay cho các hoạt động vận chuyển.
Mổ lợn, buôn bán trái phép lợn, các sản phẩm lợn qua biên giới giữa Việt Nam và các nước.
Trong quá trình thực hiện nếu có vướng mắc, đề nghị thông báo về Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Để phối hợp giải quyết.
Ngày hôm nay, Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước cho biết.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh Bình Phước đã thực hiện hỗ trợ cho các hộ dân có lợn.
Mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi với tổng số tiền gần 40 tỷ đồng.
Từ tháng 5 năm 2019 đến hết ngày 20 tháng 12 năm 2019, tổng đàn lợn chết và tiêu hủy do dịch tả lợn châu Phi.
Là 21.649 con trên 1.424 hộ của 99 xã thuộc 11 huyện thị xã thành phố.
Tổng trọng lượng tiêu hủy là trên 1.133 tấn.
Tỉnh Bình Phước hiện đã thực hiện hỗ trợ hai đợt cho các hộ dân có lợn mắc bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Với tổng số tiền gần 40 tỷ đồng.
Cùng với đó, các địa phương cũng đã hỗ trợ hơn 7 tỷ đồng cho công tác.
Phòng chống dịch.
Hiện toàn tỉnh Bình Phước đã có 91 trên 99 xã có bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Đã qua 30 ngày không phát sinh dịch bệnh.
Tình hình dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Bình Phước cơ bản đã được khống chế.
Càng gần Tết thì giá thanh long bắt đầu đi lên sau những chuỗi ngày giảm giá.
Theo đó, tại các vựa chuyên thu mua thanh long tại các huyện Hàm Thuận Nam, Hàm Thuận Bắc.
Bắc Bình của tỉnh Bình Thuận, giá luôn quanh mức là từ 10.000 đến 12.000 đồng một kg.
Còn với những trái loại 1 thì giá là từ 14 đến 15 đồng một kg.
Cao gấp đôi cách đây 2 tháng.
Không chỉ thanh long ruột trắng mà thanh long ruột đỏ ở vùng chợ gạo của tỉnh Tiền Giang.
Cũng đang tăng mạnh.
Mức giá bình quân tại vựa là 5 đồng một kg nhưng không có hàng để bán.
Ngay cả những trái loại 3 hàng giạt cũng đang được các xe đẩy bán với giá là 25.000 đồng.
Và cũng không có số lượng nhiều.
Theo dự báo của Hợp tác xã Thanh Long Chợ Gạo.
Giá thanh long ruột đỏ sẽ còn tăng mạnh và có thể cán mốc từ 30.000 đến 35.000 đồng một kg.
Khi nhu cầu thị trường Tết tăng cao.
Thưa quý vị, những năm gần đây nghề trồng nấm đã phát triển khá rầm rộ ở Hà Tĩnh.
Và mang lại nguồn thu nhập khá cao cho người dân.
Để đáp ứng nhu cầu này, Trung tâm sản xuất nấm ăn và nấm dược liệu của tỉnh Hà Tĩnh.
Đã chú trọng về vấn đề chất lượng giống nấm và đa dạng hóa các loại nấm.
Thông tin này cũng sẽ thay cho lời kết của bản tin.
Kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Những ngày này, tại trung tâm sản xuất nấm ăn và nấm dược liệu Hà Tĩnh.
Luôn luôn tấp nập các xe hàng để vận chuyển các bịch giống nấm.
Về với bà con nhân dân ở các địa phương trong tỉnh.
Điều đáng nói là giống nấm ở đây được tin tưởng nên người dân ở nhiều nơi dù xa xôi.
Cũng về tận trung tâm để lấy với mong muốn có được những bịch giống chất lượng nhất phục vụ cho sản xuất.
Chuẩn bị bước vào mùa nấm nè.
Thì anh em xuống tại gốc ở Hà Tĩnh để lấy nấm về để phục vụ cho bà con.
Thì cũng có nhiều nơi bán nhưng mà tôi thấy cái chất lượng nấm ở Hà Tĩnh đấy nó chất lượng nó tốt.
Đạt cái tiêu chuẩn mà nấm lên nó đẹp, tôi lấy về để phục vụ cho bà con ở trên địa bàn Hương Khê.
Dễ làm và có thu nhập khá cao nên từ năm 2013, khi Hà Tĩnh thực hiện đề án phát triển nấm ăn và nấm dược liệu.
Thì đây là nghề được người dân trong tỉnh lựa chọn.
Theo đó đã có nhiều mô hình.
Được quy hoạch nhà xưởng bài bản đáp ứng yêu cầu sản xuất.
Để nghề này mang lại hiệu quả cao, Trung tâm Sản xuất nấm ăn và nấm dược liệu tỉnh.
Đã không ngừng nâng cao chất lượng nguồn giống và nghiên cứu du nhập nhiều chủng loại nấm mới vào sản xuất.
Năm 2018, các sản phẩm nấm của trung tâm đã nhận được giải thưởng sản phẩm chất lượng quốc gia.
Bước vào đầu mùa vụ, trung tâm thường là tổ chức các cái lớp tập huấn nâng cao cái kiến thức.
Về trình độ nuôi trồng nấm.
Cho người dân. Cái thứ nhất, cái thứ hai là trung tâm du nhập, nghiên cứu du nhập đưa về các cái giống nấm có năng suất chất lượng.
Đảm bảo phù hợp với điều kiện thời tiết của địa phương để phục vụ người dân.
Cái thứ ba là tập kết nguyên vật liệu.
Cũng như là chuẩn bị các cái thiết bị, trang thiết bị máy móc.
Và sản xuất các loại giống nấm phục vụ đủ kịp thời cho người dân.
Trong cái việc nuôi trồng và phát triển nấm.
cái thứ tư là trung tâm đưa về các dòng nấm phục vụ đủ cực thời cho người dân
Luôn đồng hành với người dân và sẵn sàng bao tiêu các cái sản phẩm mà người dân đã sản xuất được.
Để đảm bảo cho người dân yên tâm về mặt sản xuất, không lo vấn đề đầu ra.
Một mùa sản xuất nấm đang bắt đầu, bà con nhân dân đang khấp khởi với bao dự định.
Tin rằng với những nỗ lực của Trung tâm Sản xuất nấm ăn và nấm dược liệu Hà Tĩnh.
Người dân sẽ có được nguồn giống chất lượng, đáp ứng yêu cầu phát triển nghề nấm.
Trên địa bàn tỉnh nhằm nâng cao hiệu quả kinh tế.
Tạo tính bền vững.